Tại trụ sở Trung ương Đảng, đồng chí Phan Đình Trạc, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng ban Nội chính Trung ương đã tiếp Bộ trưởng Bộ Tư pháp Trung Quốc Hạ Vinh.
Hoan nghênh chuyến thăm của đoàn đại biểu Bộ Tư pháp Trung Quốc đến Việt Nam, đồng chí Phan Đình Trạc khẳng định.
Chuyến thăm có ý nghĩa quan trọng, góp phần kịp thời cụ thể hóa nhận thức chung của Tổng Bí thư hai đảng.
Và các nội dung về hợp tác trong lĩnh vực tư pháp, pháp luật được nêu trong tuyên bố chung Việt Nam Trung Quốc.
Năm 2022 và năm 2023, đồng chí Phan Đình Trạc đánh giá cao việc hai bên nhất trí thiết lập cơ chế hội nghị.
Tư pháp các tỉnh có chung đường biên giới Việt Nam Trung Quốc, đồng thời đề nghị hai bên tăng cường.
Chia sẻ thành quả nghiên cứu lý luận và tổng kết thực tiễn trong xây dựng nhà nước pháp quyền.
Xã hội chủ nghĩa, cải cách tư pháp, phòng chống tham nhũng, kiểm soát quyền lực, chống lợi ích nhóm.
Trong xây dựng pháp luật, phục vụ cho sự nghiệp của hai đảng, hai nước, làm sâu sắc hơn nữa mối quan hệ.
Vừa là đồng chí, vừa là anh em. Bộ trưởng Bộ Tư pháp Trung Quốc bày tỏ nhất trí với các đề xuất của Việt Nam.
Cho rằng việc tăng cường hợp tác giữa hai bộ tư pháp nói riêng và trong lĩnh vực tư pháp, pháp luật nói chung.
Là nội dung quan trọng trong hợp tác giữa hai nước, đặc biệt là sau khi hai bên nhất trí làm sâu sắc.
Và nâng tầm quan hệ đối tác chiến lược toàn diện, xây dựng cộng đồng chia sẻ tương lai Việt Nam Trung Quốc.
Có ý nghĩa chiến lược. Bộ Tư pháp Trung Quốc sẵn sàng cùng Ban Nội chính Trung ương và các cơ quan liên quan của Việt Nam.
Quán triệt, thực hiện tốt nhận thức chung cấp cao và các văn kiện đã ký kết để hợp tác giữa hai bên trong lĩnh vực tư pháp.
Pháp luật đạt nhiều kết quả tích cực, thực chất hơn, đồng thời tăng cường giao lưu, hợp tác trong các lĩnh vực.
Như quản lý đất nước theo pháp luật, xây dựng nhà nước pháp quyền xã hội.